Nhân dịp đầu xuân Kỷ Hợi, chiều nay đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới thăm và làm việc với Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Và Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, trong năm 2018, Liên đoàn Luật sư Việt Nam đã có nhiều đóng góp.
Trong công tác xây dựng pháp luật, tạo lập được uy tín đối với cộng đồng xã hội.
Trong năm 2019, Liên đoàn Luật sư cần nỗ lực hơn nữa trong vai trò là cầu nối giữa Đảng.
Nhà nước với nhân dân, qua đó thực hiện tốt trách nhiệm, đạo đức của người luật sư.
Là bảo vệ công lý, bảo vệ quyền, lợi ích của cá nhân tập thể.
Mặt khác, Liên đoàn luật sư cũng cần xây dựng, đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ chuyên sâu.
Trong đó chú trọng đặt vấn đề đạo đức nghề nghiệp lên hàng đầu.
Trong chương trình thăm và làm việc tại một số cơ quan nhân dịp đầu năm mới.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã làm việc với Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam.
Đồng chí đề nghị trong xu thế hội nhập và phát triển của đất nước hiện nay.
Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam cần phát huy năng lực, trí tuệ, nhất là hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Tạo việc làm cho người lao động, xứng đáng là hạt nhân quan trọng đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.